Một đường dây chuyên làm giả giấy tờ xét nghiệm COVID-19 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận triệt phá.
Ngày 10 tháng 10, Công an thành phố Phan Thiết đã bắt giữ các đối tượng chính trong đường dây làm giả phiếu xét nghiệm COVID-19, gồm Trần Xuân Đạt sinh năm 1987.
Diệp Từ Hiếu sinh năm 1977, Phùng Thành Tài sinh năm 1993 và Nguyễn Minh Tiến sinh năm 1987 cùng trú tại tỉnh Bình Thuận.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 27 phiếu xét nghiệm test nhanh COVID-19 có kết quả âm tính giả.
Nhiều file dữ liệu chứa nội dung phiếu xét nghiệm giả và máy móc có liên quan.
Hiện công an thành phố Phan Thiết đang tiếp tục mở rộng chuyên án, đồng thời củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.